Trong tháng 2, giải ngân vốn đầu tư công vẫn còn chậm, nhập siêu đã có hiện tượng tăng trở lại nhưng còn thấp.
Tăng trưởng của doanh nghiệp chưa đạt được yêu cầu đề ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ điều này tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng cũng yêu cầu các thành viên chính phủ phải có sự chỉ đạo, lãnh đạo.
Nhất là thành lập các doanh nghiệp ở các trung tâm lớn để một số ngành đẩy mạnh tăng trưởng hơn.
Môi trường đầu tư kinh doanh phải được cải thiện hơn.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, ngay sau Tết, các nhà máy.
Xí nghiệp, cơ quan và người dân đã bắt tay ngay vào việc sản xuất kinh doanh, đạt hiệu quả ngay từ đầu năm.
Lễ hội được chấn chỉnh hết sức nghiêm túc, không sử dụng xe công, không sử dụng giờ hành chính để đi lễ hội.
Những lễ hội phản cảm đều được chấn chỉnh kịp thời.
Về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, Thủ tướng biểu dương các cấp, các ngành.
Các địa phương có liên quan đã làm hết sức mình để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà Đảng và Nhà nước giao. Trong thời gian ngắn, chúng ta đã làm nên một.
Cái sự kiện đầy ấn tượng của thế giới. Chưa bao giờ truyền thông quốc tế tập trung lớn như những ngày vừa rồi cho Việt Nam, để vị thế Việt Nam, uy tín Việt Nam, hình ảnh con người đất nước Việt Nam đã được nâng lên, hiểu rõ hơn đối với thế giới. Và chúng tôi, chính phủ cũng thấy sau hội nghị này chính một cái thời cơ phát triển của nước ta.
Các cấp, các ngành có liên quan, nhất là các ngành về thương mại, đầu tư, nhất là du lịch.
Phải tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn, kể cả đối ngoại quốc tế.
Kể cả những vấn đề có liên quan khác của đất nước.
Như giữ gìn được nếp sống trật tự, văn minh, đô thị như Hà Nội vừa rồi các ông chí đã triển khai cho nhân dân.
Kinh tế tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2019 tiếp tục khởi sắc, thị trường chứng khoán tăng tích cực.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ kinh tế trong tháng 2 vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Do vậy, các cấp, các ngành cần phải thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế này để tập trung chỉ đạo sản.
Xuất, kinh doanh nhằm đạt được kết quả tăng trưởng cao ngay trong quý 1. Với tinh thần biến nguy cơ.
Thách thức thành thời cơ trong từng cấp, từng ngành và từng địa phương.
Về dịch tả lợn châu Phi, Thủ tướng đề nghị phải xử lý dứt điểm các ổ dịch.
Xử lý dứt điểm các ổ dịch tả lợn châu Phi, lở mồm long móng, không để phát sinh ổ dịch.
Hai việc, một là tiêu hủy nhanh lợn mắc bệnh, tổng vệ sinh, phun thuốc, khử trùng tiêu độc.
Xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, vận chuyển, lây lan dịch bệnh, giám sát chặt chẽ cửa khẩu đường.
Lối mở. Đồng thời sẽ có cơ chế của nghị quyết này hỗ trợ mặt giá cả để thanh toán.
Lợn nái phải cao hơn, có mức chi phí cho tiêu hủy lợn phải phù hợp, đừng để nông dân phải giấu cái lịch dịch bệnh.
Nhưng đồng thời hộ nông dân nào, tỉnh nào, địa phương nào giấu dịch tả lợn châu Phi thì phải xử lý rất nghiêm.
Về tình hình nguồn cung lúa gạo tăng cao trong thời gian qua, Thủ tướng chỉ đạo hai bộ Tài chính và.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần phối hợp để thu mua lúa gạo, can thiệp đúng mức theo quy.
Luật thị trường để bảo đảm giá lúa có lợi cho nhân dân, đồng thời đẩy mạnh xúc tiến thương mại gạo.
Tìm đầu ra cho nông dân. Hiệp định CPTPP đã có hiệu lực.
Bộ Công Thương là cơ quan chủ trì phải vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa, tuyên truyền mạnh hơn nữa để.
Thực sự là cơ quan đồng hành cùng doanh nghiệp. Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Chỉ đạo xử lý dứt điểm các dự án đang gặp khó khăn ở các tập đoàn, các tổng công ty đã chuyển.
Về ủy ban, nhất là tại PVN, TKV. Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông có chỉ đạo.
Tuyên truyền những thành tiệu của đất nước, tạo hứng khởi cho sản xuất kinh doanh phát triển.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật, lợi dụng tự do ngôn luận, tự do báo chí, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Những cá nhân đã lợi dụng báo chí để mà đánh hội đồng, làm những việc rất sai trái trong báo chí.
Bộ Truyền thông Thông tin phải xử lý nghiêm, báo cáo làm việc với Bộ Công an để điều tra.
Truy tố xét xử một số trường hợp vi phạm dù là có trốn ra nước ngoài.
Thủ tướng lưu ý Bộ Kế hoạch và Đầu tư là cơ.
Quan thường trực của tổ biên tập kinh tế xã hội cùng các bộ ngành, các thành viên ban chỉ đạo làm tốt công.
Tác tổng kết, đánh giá tình hình thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm và kế hoạch 5 năm.
Trước mắt, tổ biên tập kế hoạch xã hội chuẩn bị tốt các nội dung, chủ đề, phương châm để.
Họp tiểu ban lần thứ ba, hoàn thiện báo cáo Bộ Chính trị trong tuần tới.